Vào ngày hôm nay, ngày 1 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tiếp tục xét xử bị cáo Trương Mỹ Lan.
Và 85 bị cáo khác trong vụ án xảy ra tại tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các tổ chức có liên quan.
Đến cuối ngày xét xử thứ 17 ngày 28 tháng 3, phiên tòa đã kết thúc phần bào chữa của các luật sư.
Đối với 86 bị cáo trong vụ án, phần bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho bị hại.
Người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Ngày hôm nay phiên tòa sẽ tiếp tục với nội dung Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đối đáp lại các quan điểm bào chữa của luật sư, phần tự bào chữa bổ sung của bị cáo.
Quan điểm bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của bị hại và người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Trước đó qua phần bào chữa, đa số các bị cáo đều trình bày các tình tiết giảm nhẹ.
Cho rằng chỉ làm công ăn lương, không hưởng lợi và tuyệt đối tin tưởng vào bị cáo Lan.
Chỉ đạo của cấp trên.
Riêng bị cáo Trương Mỹ Lan không thừa nhận cáo buộc của Viện Kiểm sát.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Đang lập hồ sơ xử lý đối tượng Trịnh Bùi Viện, chú tại tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, công an huyện Xuân Lộc đã bắt quả tang ba đối tượng Nguyễn Minh Tuấn.
Hồ Quốc Toản, Nguyễn Hữu Trường Giang đang tụ tập sử dụng ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ một bộ dụng cụ sử dụng ma túy đá bên trong có bám dính ma túy. Qua xét nghiệm nhanh, cả.
Đều dương tính với chất ma túy.
Điều tra mở rộng, công an đã bắt Trịnh Bùi Viện để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 6 gói ma túy và nhiều tăng vật có liên quan.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy là cỏ Mỹ, Nguyễn Văn Vĩnh.
Chú xã Hoàng Đồng, thành phố Lạng Sơn, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lạng Sơn.
Tỉnh Lạng Sơn ra quyết định khởi tố và lệnh bắt tạm giam.
Trong khi làm nhiệm vụ, lực lượng công an thành phố đã phát hiện bắt quả tang Nguyễn Văn Vĩnh.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy cỏ Mỹ. Tăng vật thu giữ trên người hai túi ni lông.
Bên trong chứa thực vật màu xanh cắt vụn là cỏ mỹ.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở, lực lượng công an phát hiện và thu giữ gần 10 gram sợi thực vật màu vàng.
Và thực vật màu xanh chứa chất ma túy.
Tại cơ quan công an, Vĩnh thừa nhận số ma túy trên được mua qua mạng xã hội.
Sau đó đem về nhà cất giấu và chia nhỏ để bán kiếm lời.
Một nhà xưởng đóng trên địa bàn khu phố Phước Hải, phường Thái Hòa, thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Bất ngờ bốc cháy dữ dội, sự việc xảy ra vào tối ngày hôm qua.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương.
Đã huy động nhiều phương tiện chữa cháy cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Sau hơn 1 giờ đồng hồ, đám cháy cơ bản được khống chế.
Nhà xưởng bị cháy có tổng diện tích khoảng 3.200 m hai, trong đó khoảng 400 m hai đã bị đổ sập.
Cùng nhiều hàng hóa nguyên liệu bị thiêu dụi.
Nhà xưởng này đã bị đình chỉ hoạt động từ cuối năm 2000.
Rất may là vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Tại tỉnh Lâm Đồng vào chiều ngày hôm qua đã xuất hiện một trận mưa lớn kéo dài gần 1 giờ đồng hồ.
Đồng thời mưa đá tại một số nơi tại thành phố Đà Lạt và các huyện lân cận.
Một số khu vực tại thành phố Đà Lạt, huyện Lạc Dương, huyện Đức Trọng đã.
Xuất hiện mưa đá, viên đá có kích thước đường kính khoảng từ 0,5 đến 1 cm.
Đây là cơn mưa được bà con nông dân mong đợi nhiều tháng qua.
Bởi từ tháng 11 năm 2023 tới nay, nhiều khu vực của địa phương thuộc Lâm Đồng không có mưa.
Gây nên tình trạng khó khăn trong tưới tiêu cây trồng.
Tại một số địa phương, mực nước các ao hồ đã giảm sâu.
Có nơi xuất hiện thiếu nước sinh hoạt và sản xuất.
Nguyên Chủ tịch và Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Gia Lai.
Thiếu trách nhiệm trong công tác chỉ đạo điều hành để kế toán đơn vị rút ruột ngân sách hơn 4 tỷ đồng.
Công an tỉnh Gia Lai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Hồ Văn Điểm.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Gia Lai.
Và bà Đinh Thị Giang, nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Gia Lai.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Trước đó vào ngày 25.
Hai mươi ba, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với bà Đỗ Thị Thu Hiền.
Sinh năm 1978, kế toán của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Gia Lai.
Về tội tham mô tài sản.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, công an tỉnh Gia Lai xác định.
Ông Hồ Văn Điềm và bà Đinh Thị Giang đã thiếu trách nhiệm trong việc quản lý.
Sử dụng tiền phòng quỹ chống dịch covid mười chín.
Của đơn vị, từ đó dẫn đến việc.
Đỗ Thị Thu Hiền lợi dụng chiếm đoạt tổng số tiền hơn 4 tỷ đồng.
Công an quận Bình Thạnh, tp Hcm đang lấy lời khai Nguyễn Hoàng Khang.
Sinh năm 2005, quê tỉnh Khánh Hòa để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 28 tháng 3, bà Nguyễn Thị Cẩm Nhung.
Chú tại tỉnh Bình Dương đăng thông tin lên mạng tìm con trai mất tích.
Sau đó phía gia đình nhận được điện thoại của Khang.
Nói con trai bà Nhung đang hôn mê ở Campuchia.
Người này yêu cầu gia đình chuẩn bị 6.000 đô la Mỹ để chuộc con.
Do không đủ tiền, phía gia đình đã xin thỏa thuận bớt còn 3.000 đô la Mỹ.
Đối phương yêu cầu gia đình lên cửa khẩu Mộc Bài để trao tiền nhận con.
Tuy nhiên, địa điểm giao dịch sau đó đổi sang quận Bình Thạnh, tp Hồ Chí Minh.
Vào chiều ngày 29 tháng 3, gia đình gặp trực tiếp nam thanh niên.
Tại đường D5, phường 25, quận Bình Thạnh.
Khi đối tượng đang nhận 65 triệu đồng thì bị công an bắt giữ.
Tại trụ sở công an, Khang khai do thấy thông tin gia đình đang tìm người trên mạng.
Nghi phạm này đã ra ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết.
Qua theo dõi giám sát không gian mạng Việt Nam.
Cơ quan này đã phát hiện xu hướng tấn công mạng.
Đặc biệt là tấn công mã hóa dữ liệu tống tiền ransomware tăng cao.
Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông đã phát cảnh báo.
Đề nghị các cơ quan tổ chức doanh nghiệp chủ động rà soát.
Và triển khai bảo đảm an toàn thông tin mạng cho các hệ thống thông tin.
Thuộc phạm vi quản lý của đơn vị mình.
Cục An toàn thông tin đề nghị các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp.
Thời gian tới tập trung triển khai một số nhiệm vụ như rà soát, tổ chức triển khai.
Bảo đảm an toàn thông tin theo cấp độ, tổ chức thực thi hiệu quả, thực chất.
Thường xuyên và liên tục công tác bảo đảm an toàn thông tin theo mô hình 4 lớp.
Xây dựng kế hoạch ứng phó sự cố đối với hệ thống thông tin thuộc phạm vi quản lý.
Triển khai phương án sao lưu định kỳ hệ thống và dữ liệu quan trọng.
Để kịp thời khôi phục khi bị tấn công mã hóa dữ liệu.
Cục An toàn thông tin cũng đề nghị các tổ chức doanh nghiệp rà soát.
Cử đầu mối trao đổi chuyên môn và báo cáo kết quả thực hiện.
Về Cục An toàn thông tin trước ngày 20 tháng 4 năm 2024.
Để tổng hợp và báo cáo cấp có thẩm quyền.
Tòa án nhân dân huyện Chư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm.
Công khai vụ án hủy hoại tài sản của công ty cổ phần Airpoc.
Có 21 bị cáo là người ở Buôn Lang, thị trấn Eapok, huyện Chư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Bị đưa ra xét xử trong vụ án này.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Sự việc xảy ra trước đó tại vùng đất V40.
Nơi thực hiện dự án trồng cây sầu riêng của công ty cổ phần cà phê Iapok.
Dự án này đã được các cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Để thực hiện dự án trên, công ty cổ phần cà phê Iapok.
Đã dựng hàng rào bao quanh khu đất dự án.
Và xây dựng một nhà ở công nhân, một tròi gác trong vùng đất V40.
Sau đó các bị can trên đã kích động, lôi kéo dẫn khoảng 300 người dân.
Ở Buôn Lang và Buôn Ea Mấp của thị trấn Eapok.
Mang theo băng rôn biểu ngữ với nội dung đòi công ty cà phê Iapop trả lại đất.
Rồi lôi kéo nhau đến khu vực đất dãy vùng V40.
Tại đây các bị can này đã kích động người dân dùng cây sắt, cưa lốc phá hủy.
Xô đổ, làm hư hỏng hoàn toàn 2.700 mét hàng rào.
Và một ngôi nhà ở công nhân.
Cùng với một tròi gác của công ty cổ phần cà phê Eapok mới thi công xong.
Gây tổng thiệt hại hơn 406,5 triệu đồng.
Để tranh chấp đất dự án với công ty cổ phần cà phê Iapok.
Các đối tượng cầm đầu còn tổ chức làm các ngôi mộ giả để đánh lừa về nguồn gốc của đất.
Tại phiên tòa xét xử sơ thẩm công khai vào ngày 28 tháng 3 năm 2024.
Các bị cáo đã thừa nhận toàn bộ những hành vi phạm tội của mình.
Kết thúc phiên tòa xét xử sơ thẩm công khai.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt 5 bị cáo có vai trò cầm đầu.
Mỗi bị cáo 3 năm tù về tội hủy hoại tài sản.
Còn một bị cáo cầm đầu có tình tiết giảm nhẹ.
Nên tuyên án 2 năm 6 tháng tù giam.
Các bị cáo còn lại bị tuyên mức án từ 2 năm đến 2 năm 6 tháng tù treo.
Và một bị cáo lãnh án 2 năm cải tạo không giam giữ.
Vào sáng ngày 28 tháng 5 2000.
Vào sáng lúc 6 giờ em đang ở nhà.
Nghe tiếng ồn lớn ở vùng đất V40.
Rồi em chạy ra đó em thấy mọi người đang phá rào của công ty cổ phần cà phê Ea Păk.
Xong rồi em thấy em cùng mọi người tham gia.
Sau đẩy phá rào.
Em nhận thức hành vi của mình là sai trái pháp luật.
Với lại là không đúng với chủ trương của nhà nước.
Phiên tòa xét xử sơ thẩm công khai và các bản án đối với 21 bị cáo.
Trong vụ án hủy hoại tài sản.
Đã thể hiện sự nghiêm minh, khoan hồng của pháp luật nhà nước Việt Nam.
Được dư luận nhân dân ở địa phương.
Thân nhân gia đình các bị cáo.
Nhất là đồng bào trong buôn lang và buôn Ea Mấp của thị trấn Eapok.
Rất đồng tình, ủng hộ.
Đây là cái sự việc này nó xảy ra vừa rồi là đó là thấy rồi đấy.
Mà theo tôi là cái này là bà con là đừng có nghe những người.
Mà cái bọn xấu người ta đi xúi giục mình.
Rồi là nói thế này thế khác, đi phá rồi đòi là đất đai.
Rồi thế này thế khác là câu chuyện đó là nó không nên.
Đối với tôi thì tôi đồng ý về cái việc giảm là 3 năm.
Cái này là nó.
Là nó sai, sau này là nó biết nó sai là nó sửa.
Sau khi xét xử thì mình nhận được tin là chồng được án treo.
Mình trước tiên là mình cảm ơn Đảng và Nhà nước đã có sự quan tâm tới gia đình.
Nên là mình rất là vui sướng vì chồng được về tại ngoại.
Là ở đoàn tụ với gia đình.
Mình không đồng tình với những hành vi mà chồng mình đã làm.
Qua vụ án trên.
Các hộ dân có đất rẫy ở gần các dự án.
Gần các nông lâm trường, công ty cà phê.
Cần rút ra bài học cảnh tỉnh để không bị kẻ xấu lợi dụng.
Kích động lôi kéo vào các vụ việc tranh chấp đất đai sai trái.
Phá hoại tài sản của các công ty, lâm trường, cơ quan nhà nước.
Gây phức tạp về an ninh trật tự và vướng vào vòng lao lý.
Ngày 31 tháng 3, Công an quận Tân Phú, tp Hồ Chí Minh.
Đang điều tra làm rõ vụ cháy nhà dân trên đường Tân Hương, phường Tân Quý.
Khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Vào khoảng 11 giờ 30 phút cùng ngày.
Người dân phát hiện lửa bùng phát tại khu vực bếp của căn nhà một trệt.
Một lầu nằm tại góc đường Tân Hương, Đô Đốc Thủ, quận Tân Phú.
Lực lượng tại chỗ huy động bình chữa cháy mini dập lửa.
Nhưng đám cháy đã bùng phát mạnh, lửa tỏa ra ở các khu vực xung quanh.
Nhiều người cố gắng di rời xe ô tô và tài sản ra ngoài để hạn chế thiệt hại.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Tân Phú nhận tin báo đã đến hiện trường.
Dập tắt ngọn lửa, bảo vệ nhiều nhà dân lân cận không bị cháy lan.
Bước đầu xác định, thời điểm xảy ra cháy thì người bên trong căn nhà trên đã đi ra ngoài.
Nguyên nhân cháy nghi chập điện máy nấu nước siêu tốc khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Tại Lâm Đồng vào chiều ngày hôm qua, trận mưa lớn kéo dài gần 1 giờ đồng hồ.
Đồng thời có mưa đá tại một số nơi tại thành phố Đà Lạt và các huyện lân cận.
Đã giải nhiệt cho nắng hạn nhiều tháng qua.
Cơn mưa bắt đầu từ khoảng 13 h 20 phút cùng ngày.
và kéo dài gần 1 giờ đồng hồ.
Một số khu vực tại thành phố Đà Lạt, huyện Lạc Dương và huyện Đức Trọng.
Đã xuất hiện mưa đá, viên đá kích thước khoảng từ 0,5 đến 1 cm.
Đây là cơn mưa được bà con nông dân mong đợi trong nhiều tháng qua.
Bởi từ tháng 11 năm 2023 tới nay, nhiều khu vực của địa phương thuộc Lâm Đồng không có mưa.
Đã gây nên tình trạng khó khăn trong việc tưới tiêu cây trồng.
Được biết năm nay cơn mưa đầu mùa đến trễ hơn so với nhiều năm.
Và tại một số nơi ở địa phương, mực nước ao các hồ đã giảm sâu.
Có nơi xuất hiện thiếu nước sinh hoạt và sản xuất.
Công an tỉnh Trà Vinh vừa tổ chức hội nghị tổng kết cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Đồng thời đề nghị khen thưởng cho một tập thể, 28 cá nhân trong chuyên án trinh sát.
Về đấu tranh đối tượng hoạt động cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự trên địa bàn tỉnh.
Thực hiện kế hoạch của Bộ Công an và Giám đốc Công an tỉnh.
Mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Từ ngày 15 tháng 9 năm 2023 đến ngày 14 tháng 3 năm 2024.
Công an toàn tỉnh đã phát hiện 57 vụ, 64 đối tượng có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Khởi tố 18 vụ, 19 bị can và xử phạt vi phạm hành chính 39 vụ, 45 đối tượng với số tiền 940 triệu đồng.
Công an các đơn vị huyện, thị xã, thành phố chủ động tham mưu cấp ủy chính quyền.
Chỉ đạo các ban ngành đoàn thể phối hợp lực lượng công an triển khai thực hiện tốt các biện pháp phòng ngừa.
Đấu tranh các đối tượng hoạt động liên quan đến hoạt động tín dụng đen bằng nhiều hình thức để nhân dân biết.
Không tham gia và tích cực tố giác các hành vi vi phạm.
Bên cạnh đó, Công an toàn tỉnh đẩy mạnh phát động phong trào toàn dân tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nhân rộng các mô hình câu lạc bộ, tổ tự quản về an ninh trật tự để phát hiện.
Ngăn chặn các đối tượng dán tờ rơi, quảng cáo tài chính, các đối tượng nghi vấn đòi nợ thuê.
Ghi nhận thành tích qua tổng kết chuyên án trinh sát về đấu tranh đối tượng hoạt động cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự trên địa bàn tỉnh Trà Vinh.
Một tập thể và 28 cá nhân được đề nghị Bộ Công an, Cục Cảnh sát Hình sự, Ủy ban Nhân dân tỉnh, Giám đốc Công an tỉnh tặng bằng khen và giấy khen.
Sau gần 3 tháng triển khai thực hiện mô hình điểm của đề án 06 về quản lý lưu trú trên địa bàn huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp.
Các cơ sở kinh doanh lưu trú như là nhà trọ, nhà nghỉ, khách sạn đã có những đánh giá tích cực về những tiện ích mà mô hình này mang lại.
Nếu như trước đây, các cơ sở hoạt động ngành nghề kinh doanh dịch vụ lưu trú như khách sạn, nhà nghỉ, nhà trọ phải đến trực tiếp cơ quan công an để đăng ký lưu trú.
Thì từ khi cài đặt sử dụng phần mềm ASM, chỉ cần vài thao tác đơn giản, các cơ sở này đã hoàn thành thủ tục đăng ký.
Công an tỉnh cũng đã phối hợp với Ủy ban.
Nhân dân huyện Tháp Mười để triển khai mô hình này cho tổ công tác đề án 06 của huyện và của xã.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội có phối hợp với Công an huyện Tháp Mười để tập huấn cho 60 cái cơ sở cho thuê lưu trú trên địa bàn huyện Tháp Mười.
Phối hợp với Cục Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội đã cấp hơn 60 cái tài khoản.
Và tới thời điểm hiện tại thì có 19 cái cơ sở để thực hiện cái mô hình này.
Có khoảng hơn 1.500 lượt khách đã đăng ký lưu trú.
Phần mềm lưu trú ASM được kết nối trực tiếp đến hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Do đó, thông tin lưu trú của người dân được cập nhật một cách thường xuyên.
Với phương châm tiện lợi, an toàn, bảo mật và hoạt động 24 trên 24 giờ với nhiều tiện ích.
Việc tiếp nhận thông tin khách lưu trú đã được tích hợp cùng chức năng quét mã QR trên thẻ căn cước công dân.
Giúp cho việc tiếp nhận được nhanh chóng, thuận tiện, tạo điều kiện cho các cơ sở lưu trú trong việc quản lý.
Và thực hiện nghĩa vụ thông báo lưu trú đến môi trường điện tử trong cùng một ứng dụng duy nhất.
Thì trước đây chưa có cái phần mềm á, thì em phải cập nhật cái thông tin bằng ghi chú, tức là viết tay.
Rồi xong rồi em phải đi trình ở cơ quan công an thì nó rất là mất thời gian.
Sau khi mà sử dụng cái phần mềm này thì những cái thông tin của khách thì được cập nhật qua một cái máy quét thì nó rất là nhanh và rất là tiện lợi.
Dù đã ngoài 60 tuổi.
Chưa thông thạo sử dụng qua máy vi tính, nhưng khi được công an huyện Tháp Mười hướng dẫn vài phút.
Bà Bùi Thị Mộng Tuyền, trú tại thị trấn Mỹ An, huyện Tháp Mười.
Đã có thể thực hiện các thao tác trên phần mềm lưu trú một cách dễ dàng.
Thời gian mà chị sử dụng thì thấy nó rất là lợi ích.
Tại vì nó sẽ thông báo được trực tiếp qua bên chỗ công an.
Rồi thay vì mình sẽ ghi sổ mình đi trình báo, rồi mình quản lý được con người chính xác.
Chị thấy.
Thao tác nó cũng dễ, phù hợp với mọi lứa tuổi, sử dụng rất tiện ích, dễ dàng.
Khách đến lưu trú có thể sử dụng ứng dụng VNeID quét mã tại cơ sở lưu trú.
Sẽ được phục vụ kê khai thông tin tự động mà không cần phải xuất trình các loại giấy tờ khác.
Đối với một số cơ sở có quy mô hoạt động nhỏ.
Số lượng khách ít thì họ cũng còn đang ngán ngại về vấn đề kinh phí để trang bị sử dụng đối với phần mềm này.
Ban chỉ huy đội thì cũng đã trực tiếp tham mưu cho lãnh đạo.
Công an huyện chỉ đạo cho các cán bộ chiến sĩ cũng như là đội sẽ trực tiếp đến từng cơ sở.
Để hướng dẫn, tuyên truyền vận động họ sử dụng phần mềm này để họ thấy được cái tiện ích của cái phần mềm này để họ tham gia.
Mô hình quản lý lưu trú đã tạo điều kiện thuận lợi cho việc quản lý nhân hộ khẩu.
Góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Đồng thời giúp các cơ quan quản lý nhà nước cắt giảm thời gian, chi phí lưu trữ hồ sơ, giấy tờ.
Công khai minh bạch tất cả các thủ tục hành chính.
Đẩy mạnh việc giải quyết thủ tục hành chính công qua mạng, tạo thuận lợi cho người dân, doanh nghiệp.
Dự kiến mô hình này sẽ được nhân rộng trên địa bàn toàn tỉnh Đồng Tháp trong thời gian tới. Tiếp theo chương trình, mời quý vị đến với những thông tin đáng.
Trong cụm chính sách có trong sáng ngày hôm nay. Từ ngày 1 tháng 4 đến ngày 30 tháng 4, Tổng cục Thống kê thực hiện thu thập thông tin.
Cuộc điều tra dân số và nhà ở giữa kỳ tại 63 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Cuộc điều tra nhằm thu thập thông tin về dân số và nhà ở, làm cơ sở để đánh giá tình hình.
Thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội thời kỳ 2021-2025, xây dựng chính sách.
Lập kế hoạch dân số và nhà ở phục vụ lập kế hoạch phát triển kinh tế xã hội thời kỳ 2026-2030.
Ba mươi, giám sát thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc mà chính phủ Việt Nam đã cam kết.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội sẽ triển khai thí điểm học bạ số trong tháng 4 năm 2024.
Theo đó, từ tháng 4 năm 2024, Hà Nội sẽ tiến hành thí điểm học bạ số với cấp tiểu học.
Và từ tháng 5 năm 2024, thí điểm với cấp trung học, thay thế học bạ giấy.
Việc triển khai thí điểm học bạ số ở các trường phổ thông nhằm xây dựng, hoàn thiện mô.
quy trình quản lý tổng hợp tổng hợp tổng hợp
Sử dụng học bạ số làm cơ sở để triển khai học bạ số thống nhất trên địa bàn toàn thành phố.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội yêu cầu các nội dung thí điểm phải đảm bảo tiêu chuẩn, quy chuẩn.
Yêu cầu chức năng, kỹ thuật theo quy định, sẵn sàng kết nối với hệ thống quản lý thông tin của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Bộ Công Thương vừa có công văn gửi Sở Công Thương các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Đề nghị báo cáo thực hiện quy định về hóa đơn điện tử và cung cấp dữ liệu hóa đơn điện tử theo quy định.
Để có cơ sở báo cáo Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công Thương đề nghị Sở Công Thương các tỉnh, thành phố.
Báo cáo tình hình thực hiện quy định về hóa đơn điện tử đối với hoạt động kinh doanh, bán lẻ xăng dầu trên địa bàn.
Những khó khăn vướng mắc và kiến nghị giải pháp thực hiện.
Nội dung báo cáo của Sở Công Thương đề nghị gửi bản cứng về Bộ Công Thương trước ngày năm.